Động của anh Lê Văn Sang, sinh năm 1986, địa chỉ tại thôn Chùa, xã Tăng Tiến, huyện Việt Yên, một đối tượng nam giới vào cửa hàng giả vờ mua điện thoại rồi cướp tài sản.
Khi bị phát hiện, đối tượng đã dùng dao đâm làm anh Lê Văn Sang bị thương rồi nhanh chóng chạy trốn.
Ngay sau khi nhận được tin báo, các đội nghiệp vụ công an huyện Việt Yên triển khai xuống hiện trường.
Phối hợp cùng lực lượng công an xã Tăng Tiến và người dân tổ chức truy bắt.
Sau gần 2 tiếng đồng hồ, lực lượng chức năng đã bắt giữ được đối tượng.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng khai nhận đây là Nguyễn Văn Hiếu, sinh năm 1999, quê ở huyện Hoàng Su Phì, tỉnh Hà Giang.
Do không có việc làm, hết tiền chi tiêu nên đối tượng nảy sinh ý định đi cướp tài sản.
Hiện công an huyện Việt Yên đang tạm giữ đối tượng để tiếp tục điều tra làm rõ.
Luôn hoang tưởng bản thân bị theo dõi, thậm chí là có thể bị ám sát.
Đối tượng Cao Chu Thanh sinh năm 1982 thường xuyên thủ dao bầu trong người.
Và sẵn sàng chém bất kỳ ai mà đối tượng này cho là nguy hiểm khi thấy trên đường.
Đây là một hệ quả nghiêm trọng do tình trạng sử dụng ma túy tổng hợp trong thời gian dài hay còn gọi là ngáo đá.
Nếu không được công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội trấn áp và bắt giữ kịp thời.
Không ai dám nghĩ những hệ lụy nghiêm trọng tiếp theo sẽ là gì.
Mặc dù đã được đưa về trụ sở cơ quan công an.
Tuy nhiên, đối tượng Cao Chu Thanh vẫn có những biểu hiện của sự mệt mỏi và không bình thường.
Đối tượng luôn khai với cơ quan chức năng là bản thân bị người khác theo dõi trong mọi hoạt động.
Thậm chí là cả lúc ngủ.
Tuy nhiên, ai theo dõi thì lại không biết nên đối tượng chém người đi đường để phòng thân.
Theo công an quận Thanh Xuân, đây chính là hệ quả của việc sử dụng ma túy đá khi Thanh là một con nghiện lâu năm.
Nhiều loại hung khí nguy hiểm và cả ma túy đã được lực lượng chức năng thu giữ trong quá trình bắt Ca Chu Thanh.
Đặc biệt, theo hồ sơ của cơ quan công an, đối tượng Thanh đã từng có 10 tiền án tiền sự liên quan đến ma túy.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, gây dối trật tự và trộm cắp.
Cái sử dụng ma túy này thì nó từ trước đến nay nó đã ảnh hưởng rất là lâu rồi, rất nhức nhối trong xã hội. Thì.
Đặc biệt là bây giờ ma túy tổng hợp rồi ma túy đá nó sẽ phá hủy thần kinh rồi nó nhận thức của con người nó bị ảnh hưởng xấu.
Thì giới trẻ nên tránh xa, không nên sa ngã vào những cái tệ nạn như vậy.
May mắn nhất vụ này là cơ quan điều tra đã nhanh chóng phát hiện và truy sát được đối tượng.
Nên là không để lại hậu quả.
Trước đó, đối tượng này cũng đã gây ra một số vụ chém người khác trên địa bàn mà không hề có mâu thuẫn gì.
Công an quận Thanh Xuân đang tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý đối tượng theo quy định.
Nhận được tin tố giác của người dân, vào khoảng 13 giờ trưa qua ngày 3 tháng 3, Công an huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau đã chia làm nhiều hướng.
Bất ngờ ập vào khu đất trống thuộc ấp 2, xã Khánh Bình Đông, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau, phát hiện nhiều đối tượng đang tham gia đánh bạc với hình thức.
Đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường có 19 đối tượng bị bắt quả tang có liên quan đến hành vi đá gà ăn tiền.
Lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ 16 điện thoại di động, 21 triệu đồng cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Tụ điểm đá gà trên được tổ chức trên phần đất trống có nhiều lối thoát.
Đa số các đối tượng là người địa phương và một số địa bàn giáp danh tụ tập về đây tham gia đá gà ăn tiền.
Vụ việc được công an huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau xử lý theo quy định của pháp luật.
Đêm qua, một vụ tai nạn giao thông đã xảy ra tại tỉnh Bình Dương khiến một người phụ nữ tử vong và hai người đàn ông bị thương nặng.
Công an thành phố Thủ Dầu Một vẫn đang tích cực điều tra làm rõ nguyên nhân.
Thông tin ban đầu khuya ngày 3 tháng 3, ông Nguyễn Văn Tiến, 60 tuổi, làm nghề xe ôm, điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 61U.
2 3964 chở phía sau là bà Trần Kim Sen, 50 tuổi, lưu thông trên đường Võ Nguyên Giáp.
Khi đến đoạn đường thuộc phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Thì bất ngờ tông vào xe mô tô biển kiểm soát 71B1 12357 do một người đàn ông điều khiển đi theo chiều ngược lại.
Cú tông mạnh khiến bà Sen tử vong tại chỗ, hai người đàn ông bị thương nặng, được mọi người chuyển đi cấp cứu sau đó.
Tại hiện trường, hai xe mô tô bị hư hỏng nặng.
Sáng nay, một đám cháy lớn bất ngờ bùng phát tại quán cà phê Hoa Ban Trắng ở phường La Khê, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Khiến một người tử vong, toàn bộ tài sản trong quán cà phê bị thiêu rụi.
Cụ thể vào khoảng 0 giờ 45 phút ngày hôm nay khi trời đang mưa.
Người dân bất ngờ phát hiện đám cháy lớn tại quán cà phê Hoa Ban Trắng kèm theo mùi khét.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an phường La Khê, Công an quận Hà Đông đã điều động nhiều xe chuyên dùng.
Cùng hàng chục chiến sĩ tiếp cận hiện trường để khống chế đám cháy.
Khoảng 15 phút sau, đám cháy được dập tắt, vụ hỏa hoạn làm một người tử vong, quán cà phê bị thiêu rụi.
Qua kiểm tra hiện trường, kết quả điều tra xác minh bước đầu cho thấy nhiều khả năng vụ cháy là do.
Chập điện, nạn nhân đi ngủ khóa cửa ở bên trong, khi ngọn lửa bùng phát đã không kịp thoát ra ngoài.
Công an quận Hà Đông xác định người quản lý quán là một phụ nữ sinh năm 1983, tạm trú tại phường Trung Liệt.
Quận Đống Đa, Hà Nội tử vong do ngạt khói và lửa. Hiện lực lượng chức năng đang tích cực điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Thưa quý vị, khỉ vàng vốn là loài linh trưởng đặc hữu ở bán đảo Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Được xếp vào danh mục động vật rừng quý hiếm thuộc nhóm 2B cần được bảo vệ.
Tuy nhiên, có một thực tế đã tồn tại từ rất nhiều năm nay, đó là tình trạng khỉ tràn xuống đường.
Chờ trực tranh giành thức ăn, thậm chí còn tấn công con người. Nguyên nhân xuất phát từ hành động.
Cho khỉ ăn của nhiều người dân và du khách đã làm thay đổi bản năng kiếm ăn tự nhiên của loài động vật này.
Khu vực miếu thờ này là một trong bốn địa điểm mà đàn khỉ thường xuyên lui tới.
Bởi đây là khu vực người dân và du khách thường tập trung cho.
Chúng thức ăn hoa quả. Đã thành thói quen, cứ vào khung giờ cao điểm.
Đến 5 giờ chiều là đàn khỉ lại tràn xuống và chờ đợi. Chúng phản xạ rất nhanh.
Chỉ cần quan sát thấy một du khách mang theo túi ni lông là cả đàn ập đến.
Hiện tại thì cái số lượng khỉ vàng do du khách cho ăn xuống ngoài đường rất nhiều.
Thực tế thì Hạt Kiểm lâm Liên quận Sơn Trà, Ngũ Hành Sơn đã phối hợp với ban quản lý.

đã phối hợp với bọn quản lý cho ăn xuống ngùa đường rất nhiều thực tế thì hồ kiếm lâm liên quận sơn tròi của quỳnh sơn tròi của quỳnh sơn tròi của quỳnh sơn tròi của quỳnh sơn tròi của quỳnh sơn tròi của quỳnh sơn tròi của quỳnh sơn tròi của quỳnh sơn tròi của quỳnh sơn tròi của quỳnh sơn tròi của quỳnh sơn tròi của quỳnh sơn tròi của quỳnh sơn tròi của quỳnh sơn tròi của quỳnh sơn tròi của quỳnh sơn tròi của quỳnh sơn tròi của quỳnh
hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.